các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghiên cứu, tiếp thu, giải trình các ý kiến tham gia. Việc xây dựng luật nhằm thể chế hóa quan điểm, chủ trương của Đảng về xây dựng, củng cố, duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, điều chỉnh chức năng, nhiệm vụ, chế độ, chính sách đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở gắn với kiện toàn lực lượng, tinh gọn đầu mối, giảm chi phí ngân sách nhà nước, tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Điều chỉnh thay đổi về vị trí chức năng của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở sau khi được kiện toàn thành một lực lượng thống nhất, qua đó xác định cụ thể vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quan hệ công tác, bảo đảm điều kiện hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở với tính chất là lực lượng quần chúng được tuyển chọn dưới sự quản lý của chính quyền, tham gia hỗ trợ lực lượng công an thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở. Quy định về nhiệm vụ bảo đảm.

Tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp với nhiều vấn đề mới nảy sinh đã đặt ra yêu cầu phải tăng cường và nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đặt ra phải tăng cường và nâng cao hơn nữa hiệu quả hoạt động của lực lượng chuyên trách cũng như phải huy động được quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng được nền an ninh nhân dân gắn với thế trận an ninh nhân dân để giải quyết kịp thời các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự và giữ vững an ninh trật tự ngay từ địa bàn cơ sở là yêu cầu cần thiết. Qua đó nâng cao hơn nữa chất lượng hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.